Trường Sơn là tuyến đường độc đạo để vận chuyển hàng hóa, các nhu yếu phẩm, trang thiết bị chi viện cho miền Nam.
Vì vậy, Mỹ đã tập trung ném bom dữ dội nhằm đánh sập con đường này, chặn sự chi viện của miền Bắc cho miền Nam ruột thịt.
Trung tướng Đồng Sĩ Nguyên nhận định, Việt Nam đang đối phó với ba cuộc chiến tranh, trong đó chiến tranh miền Bắc là chiến tranh phá hoại, chiến tranh miền Nam là giải phóng và chiến tranh trên đường Trường Sơn là chiến tranh ngăn chặn và chống ngăn chặn.
Phải coi đường Trường Sơn là một chiến trường.
Ba lực lượng công binh, tác chiến và vận tải phải gắn kết, phối hợp trên cùng một trận tuyến như một binh chủng hợp thành, giúp đỡ lẫn nhau trong thực hiện nhiệm vụ.
Ông về tuyến cái là ông đi thị sát toàn tuyến luôn. Đấy là quan trọng nhất. Về cái là tổng kết. Và lúc bây giờ chính là cái tổng kết đó và ông làm chuyển biến tất cả những cái tư tưởng của con đường và cách vận chuyển như thế nào. Ông nhắc luôn luôn chúng tôi này, chiến đấu hóa gần mặt đường chiến tranh, chứ không phải là đi.
Từ đó thấm nhuần tất cả lực lượng. Thì bây giờ là phải làm thế nào để làm một quân trường ra mặt đối đảng với địch.
Và đấy là cái quan điểm, cái mà cái chỉ đạo rất hay mà rất độc đáo, độc đáo như thế.
Đồng chí Nguyễn luôn luôn có nhiều sáng kiến.
Có nhiều sáng kiến đặc biệt không trước đây không có.
Ví dụ như tổ chức lực lượng, lúc thuận lợi, lúc khó khăn đều nghiên cứu tổ chức lại các đơn vị cho tốt.
Và một cái tư tưởng quan trọng nhất tức là đồng chí nói là nếu thực hiện các cuộc tấn công lớn thì thực hiện cơ giới hóa bộ đội, quân đội.
Cơ giới hóa của bằng gì?
Tức là dùng xe để chở bộ binh đi vào các chiến dịch lớn.
Sau chiến thắng lịch sử mùa.
Xuân năm 1975, non sông liền một giải, trải qua các cương vị khác nhau.
Phó Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nay là Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Trong lòng Trung tướng Đồng Sĩ Nguyên nung nấu một khát vọng cháy bỏng là phải làm sao hiện đại hóa con đường Hồ Chí Minh.
Đường Trường Sơn lịch sử kéo dài từ Pác Bó, Cao Bằng đến đất mũi Cà Mau.
Để phá thế độc đạo về trục dọc xuyên Việt, phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố an ninh quốc phòng của đất nước, đặc biệt là địa bàn chiến lược Tây Nguyên.
Vì vậy, khi có chủ trương của Đảng, Nhà nước về đường Hồ Chí Minh.
Ông là đặc phái viên giúp Thủ tướng Chính phủ kiểm tra, phát hiện những vấn đề lớn liên quan đến tiến độ, chất lượng công trình.
Đồng thời, chủ trì các cuộc họp liên tịch giữa các bộ, các tỉnh để phối hợp công việc trong quá trình thi công tuyến đường.
Chọn cả cuộc đời hiến dâng cho Đảng, cho cách mạng và cho nhân.

Người chiến sĩ Cộng sản kiên trung, Trung tướng Đồng Sĩ Nguyên đã về với đất mẹ.
Lịch sử của dân tộc mãi khắc ghi tên ông, người đã có nhiều công lao đóng góp cho tuyến đường Hồ Chí Minh lịch sử.
Làm nên con đường mang tên Bác sáng mãi trong lòng nhân dân Việt Nam cũng như trong mắt bạn bè quốc tế.
Nhiều điểm mới trong quy định tuyển sinh giáo dục nghề nghiệp năm 2000.
Siết chặt quản lý thương mại điện tử.
Thưa quý vị, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa ban hành thông tư 07 ngày 7 tháng 3 năm 2000.
Về việc sửa đổi bổ sung một số điều trong thông tư 05 ngày 2 tháng 3 năm 2000.
Quy định quy chế tuyển sinh và xác định chỉ tiêu tuyển sinh trình độ trung cấp cao đẳng.
Trong đó có một số điểm mới rất đáng lưu ý, như học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở có thể đăng ký học lên cao đẳng nếu có nguyện vọng.
Theo đó, những điểm chú ý tại thông tư 07 là mẫu đăng ký dự tuyển và giáo dục nghề nghiệp thống nhất.
Phù hợp cho cả hình thức dự tuyển đăng ký trực tiếp hoặc đăng ký trực tuyến ứng dụng chọn nghề trên thiết bị di động.
Thủ tục đăng ký đơn giản.
Chỉ cần gửi phiếu đăng ký dự tuyển, hồ sơ còn lại có thể nộp trực tiếp hoặc bằng bưu điện theo yêu cầu của trường sau.
Người học có thể đăng ký học tại nhiều nơi, tại trường trung học cơ sở, trung học phổ thông hoặc tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở có thể đăng ký học thẳng lên cao đẳng.
Tuy nhiên, trong quá trình học, cần hoàn thành chương trình văn hóa trung học phổ thông theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Liên quan cái đổi mới trong công tác tuyển sinh giáo dục nghề nghiệp năm nay đến là sự vào cuộc của các địa phương, các sở.
Theo cái dự thảo thông tư thì trách nhiệm Ủy ban nhân dân tỉnh trong việc chỉ đạo Sở Giáo dục Đào tạo phối hợp cùng với Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Để tuyên truyền tuyển sinh giống như tuyển sinh đại học, cũng ngay từ các trường phổ thông.
Và nữa là Sở Lao động Thương binh Xã hội phải có trách nhiệm là tổ chức ngày hội về tuyển sinh giáo dục nghiệp ngay trên địa bàn.
Một năm có thể từ tổ chức từ một đến nhiều lần trong năm.
Thông tư này cũng quy định.
Rõ trách nhiệm của Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Trách nhiệm các sở lao động thương binh và xã hội của các trường trong công tác tuyển sinh nhằm tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các em.
Tại họp báo thường kỳ năm 2019 được tổ chức vào ngày 9 tháng 4.
Bộ Xây dựng đã có thông tin về một số vấn đề đang được dư luận quan tâm như là quỹ bảo trì trung cư.
Tình trạng sốt đất tại nhiều địa phương hay là di rời các bộ ngành và giá nhà ở xã hội.
Trả lời cho câu hỏi về quan điểm đối với đề xuất bỏ quỹ bảo trì trung cư.
Đại diện của Bộ Xây dựng cho biết, Bộ đã có báo cáo tổng hợp ý kiến trình Chính phủ.
Hiện nay có ba phương án đang được các bên đề xuất.
Tuy nhiên, quan điểm của Bộ là không bỏ quỹ bảo trì mà cần có giải pháp để tăng cường quản lý.
Liên quan đến việc sốt đất tại nhiều địa phương, trong đó có Vân Đồn, đại diện Bộ Xây dựng cho biết.
Thị trường đất đai là lĩnh vực do Bộ Tài nguyên và Môi trường quản lý.
Bên cạnh đó là trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Trước xu hướng giá nhà ở xã hội có xu hướng tăng cao, Bộ Xây dựng khẳng định.
Từ trước đến nay không có quy định nào về khung giá nhà ở xã hội mà các địa phương sẽ kiểm soát thông qua phê duyệt giá tại từng dự án.
Về di rời trụ sở các bộ ngành, đại diện Bộ Xây dựng cho biết các phương án di rời được biết đến trong thời gian qua.
Mới là dự thảo đang lấy ý kiến để hoàn thiện trước khi trình chính phủ.
Cũng trong ngày 9 tháng 4 tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức họp báo thường kỳ quý 1.
Nhằm cung cấp những thông tin về các hoạt động cũng như là kết quả hoạt động của Bộ Khoa học Công nghệ trong quý I.
Kế hoạch hoạt động quý ii năm hai nghìn hai mươi.
Tại buổi họp báo thường kỳ quý 1, lãnh đạo Bộ Khoa học và Công nghệ, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc bộ trả lời trực tiếp.
Những vấn đề báo chí và dư luận quan tâm về công tác xây dựng và triển khai chính sách pháp luật trong quý 1.
Bộ cũng đã tổ chức nhiều sự kiện quan trọng như hội nghị gặp gỡ, đối thoại với nhà đầu tư năm hai nghìn.
Công bố chương trình quan hệ đối tác về đổi mới sáng tạo Australia Việt Nam.
Lễ kết thúc chương trình đối tác đổi mới sáng tạo Việt Nam Phần Lan giai đoạn 2.
Hội nghị tổng kết Bộ Khoa học và Công nghệ năm 2018 và triển khai công tác năm 2019.
Hội thảo khoa học, công nghệ và đổi mới sáng tạo trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Trong quý 2, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Sẽ tổ chức chuỗi sự kiện chào mừng Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam 18 tháng 5.
Với nhiều sự kiện như giải thưởng Tạ Quang Bửu, giải thưởng báo chí về khoa học và công nghệ.
Các hội nghị, hội thảo chuyên đề nhằm thúc đẩy các hoạt động khoa học và công nghệ.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội ở các tỉnh thành trên cả nước.
Thưa quý vị, trong năm 2019, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục tăng cường tuyên truyền, nâng cao ý thức của người dân về công tác phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn, phát huy các tổ đội tàu thuyền đoàn kết tự quản nhằm giúp nhau khi gặp nạn trên biển.
Và bảo đảm các điều kiện kỹ thuật an toàn hàng hải, hoạt động đánh bắt hải sản.
Theo thống kê, trong năm 2018, thực hiện nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Cùng với nhiệm vụ phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng.
Đã cứu vớt an toàn 16 thuyền viên, cứu kéo một tàu bị hỏng máy trên biển đưa vào bờ an toàn.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố cũng phối hợp với Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2.
Hải quân vùng 3, vùng cảnh sát biển 2 điều động 25 lượt tàu, kêu gọi 14 lượt tàu cá ngư dân tham gia cứu nạn đột xuất trên biển.
Phối hợp hướng dẫn và giúp đỡ ngư dân ổn định, tiếp tục sản xuất.
Ngoài ra, Bộ đội Biên phòng thành phố cũng phối hợp với chính quyền địa phương, các ban ngành chức năng.
Để khắc phục hậu quả sau mưa lụt, giúp người dân tổng dọn vệ sinh sau mưa lớn, đặc biệt là kịp thời thông tin liên lạc.
Kêu gọi tàu thuyền tránh trú bão an toàn, tạo điều kiện cho ngư dân tiếp tục yên tâm vươn khơi đánh bắt thủy hải sản.
9 tháng 4 tại thành phố Cần Thơ, đoàn giám sát của Quốc hội do ông Nguyễn Vinh Hà, Phó chủ nhiệm Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường của Quốc hội làm trưởng đoàn.
Có buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ và Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố.
Thời gian qua, thành phố Cần Thơ đã thực hiện các công trình thủy lợi phục vụ công tác phòng chống thiên tai, điển hình như kè chống sạt lở sông Ô Môn dài 4.331 m, tổng kinh phí là 416 tỷ đồng.
Các đại biểu đã thẳng thắn nêu nhận định về những tồn tại hạn chế, trong đó nhấn mạnh về vấn đề kinh phí, công tác thanh quyết toán, chế độ cho người làm nhiệm vụ chưa kịp thời.
Chưa linh động, còn lúng túng. Sau khi thu thập những thông tin về công tác này ở các địa phương khác, đoàn giám sát sẽ có kiến nghị đề xuất với Quốc hội xem xét sửa đổi luật phòng chống thiên tai và luật đê điều để phù hợp với tình hình thực tế ở các địa phương.
Mặc dù địa phương đã khuyến cáo và có chỉ đạo bà con nông dân chuyển đổi cây trồng cần ít nước tưới để tránh thiệt hại, tuy nhiên 90 hộ dân ở thôn Đồng Giày, xã Phước Trung, huyện Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận.
Vẫn gieo hơn 35 hectare lúa vụ đông xuân năm hai nghìn.
Giờ đây, nhiều diện tích đã chết khô vì thiếu nước.
Trước đó, Ủy ban nhân dân xã Phước Trung đã khuyến cáo bà con không nên trồng lúa trong vụ đông xuân 2019 mà nên chuyển sang trồng các loại cây màu ngắn ngày như ngô, đậu xanh để tiết kiệm nước.
Tuy nhiên, nhiều hộ dân vẫn không tuân theo. Khi lúa chết nhiều, bà con đã gửi đơn cầu cứu đến xã và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi Ninh Thuận.
Để giúp bà con nơi đây, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi Ninh Thuận chỉ còn cách mở nguồn nước dự trữ 3 ngày đêm mỗi tuần, cấp nước tưới cho các diện tích sắp thu hoạch.
Với thực trạng trên, nếu trong vụ hè thu sắp tới, bà con nông dân không tuân thủ khuyến cáo của chính quyền địa phương, không chuyển đổi cây trồng mà vẫn lén lút trồng lúa, thì chắc chắn hệ lụy sẽ nặng nề hơn.
Thưa quý vị, các hiệp định hợp tác chiến lược với các sàn thương mại điện tử lớn trên thế giới.
Thì đã tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Việt ứng dụng thương mại điện tử ngày càng nhiều hơn.
Tuy vậy, vì đây là lĩnh vực tương đối mới nên rất cần có chính sách phù hợp để quản lý các doanh nghiệp tham gia loại hình này.
Thương mại điện tử là hình thức kinh doanh mới, không giới hạn về không gian và thời gian. Hàng hóa giao dịch có thể đặt kho Việt Nam hoặc các nước khác.
Trước bối cảnh được dự báo thương mại điện tử sẽ bùng nổ trong thời gian tới, các cơ quan chức năng đã và đang có những chiến lược để quản lý thương mại điện tử.
Tiếp tục phát triển cái chương trình thương mại điện tử tổng thể của quốc gia giai đoạn tiếp theo từ 2021 đến 2025.
Thì trong cái chương trình phát triển thương mại điện tử tổng thể này, chúng ta sẽ đặt những mục tiêu mới, đặc biệt là cái mục tiêu mà phát triển thương mại điện tử đến các vùng sâu vùng xa.
Bằng những phương pháp khắc phục trong cái việc logistics, khắc phục những cái phương tiện, những cái hạ tầng liên quan đến thương mại điện tử.
Tôi hy vọng rằng là cái mục tiêu bứt phá, mục tiêu vươn xa, mục tiêu vươn đến tất cả các vùng sâu vùng xa về thương mại điện tử sẽ là một trong những mục tiêu chính của cái giai đoạn sau.
Thực tế cho thấy, mặc dù thương mại điện tử phát triển nhanh chóng tại Việt Nam và các nước trong khu vực trong thời gian vừa qua.
Nhưng người tiêu dùng vẫn chưa hoàn toàn tin tưởng vào chất lượng hàng hóa được quảng cáo và giao bán trên các sàn thương mại điện tử.
Lý do đưa ra là do một số doanh nghiệp chưa minh bạch thông tin sản phẩm, chất lượng sản phẩm không đúng như quảng cáo trên sàn thương mại.
Thương mại điện tử cũng là một cái chợ và chúng ta muốn giữ cho cái chợ ấy tốt.
Hàng hóa giả, hàng hóa nhái, hàng hóa vi phạm quyền sở hữu trí tuệ chúng ta phải được ngăn chặn từ nguồn, từ nơi sản xuất thì chúng ta mới có thể ngăn chặn được gian lận thương mại.
Sự phát triển của Internet, sự thay đổi thói quen tiêu dùng của người Việt hiện nay đã tác động tích cực đến sự phát triển của thương mại điện tử.
Tuy nhiên, để có được sự phát triển bền vững và tạo được niềm tin cho người tiêu dùng, phòng chống gian lận thương mại, các doanh nghiệp cần nghiêm túc tuân thủ luật thương mại điện tử cũng như chú trọng minh bạch thông tin tới người tiêu dùng.
Trong phần tin thế giới, Anh hoãn đàm phán liên đảng về Brexit.
IMF hạ dự báo tăng trưởng kinh tế thế giới năm 2015.
Tiến trình đàm phán giữa đảng bảo thủ của Thủ tướng Anh Theresa May và công đảng đối lập về vấn đề Brexit vẫn chưa tạo được kết quả đột phá.
Và sẽ phải tạm hoãn cho tới sau thời điểm hội nghị thượng đỉnh bất thường của EU diễn ra vào ngày hôm nay.
Ngày 10 tháng 4. Người phát ngôn chính phủ Anh cho hay cuộc gặp mới nhất giữa hai bên diễn ra trong ngày hôm qua đã hiệu quả và toàn diện hơn.
Song chưa thể đảm bảo về một thỏa hiệp với Công đảng trước thềm hội nghị thượng đỉnh EU.
Tuy nhiên, hai bên nhất trí sẽ gặp lại nhau vào ngày 11 tháng 5 khi Ủy ban châu Âu đưa ra được quyết định về vấn đề Brexit.
Trong khi đó, cùng ngày, Hạ viện Anh đã thông qua đề xuất của Thủ tướng May đối với EU về việc hoãn Brexit tới ngày 30 tháng 6.
Với tỷ lệ 420 phiếu thuận và 110 phiếu chống. Động thái này được đánh giá sẽ gây áp lực hơn nữa cho Thủ tướng May.
Hiện đang công du Pháp và Đức trước thềm hội nghị của EU để kêu gọi sự ủng hộ cho bà thêm thời gian nhằm tìm kiếm một kế hoạch Brexit mới có thể nhận được đa số ủng hộ tại Anh.
Liên quan đến cuộc tổng tuyển cử tại Israel, tối qua theo giờ địa phương, Ủy ban bầu cử Israel đã bắt đầu công tác kiểm phiếu sau khi quá trình bỏ phiếu cuộc tổng tuyển cử tại nước này kết thúc trước đó cùng ngày.
Hiện cả Thủ tướng Benjamin Netanyahu và đối thủ chính là Benny Gantz đều tuyên bố giành chiến thắng.
Trong khi các cuộc thăm dò ngoài phòng bỏ phiếu thì cho thấy là cả hai ứng cử viên thủ tướng này đang có tỷ lệ ủng hộ là ngang nhau.
Cho đến thời điểm 0 giờ 19 phút theo giờ địa phương, theo số lượng kiểm phiếu trên 30.000 phiếu bầu đầu tiên, thì đảng Trung dung xanh trắng của ứng cử viên Benny Gantz đang dẫn đầu với 30.
Tiếp theo là đảng Likud cánh hữu của Thủ tướng Benjamin Netanyahu với 24.
Tuy nhiên, trên trang Twitter cá nhân, Thủ tướng Netanyahu tuyên bố khối cánh hữu do đảng Likud lãnh đạo đã giành chiến thắng rõ rệt.
Kết quả thăm dò cũng cho thấy dường như Thủ tướng Netanyahu có lợi thế hơn trong việc thành lập chính phủ liên minh.
Cụ thể, khối liên minh của đảng Likud và các đảng cánh hữu đồng minh dự kiến giành được khoảng 60 đến 66% ghế trong Quốc hội, trong khi liên minh của đảng Xanh Trắng chỉ dự kiến giành được khoảng 54 đến 60 ghế.
Phản ứng trước kết quả trên, Tổng thư ký Tổ chức Giải phóng Palestine PLO Saeb Erekat bày tỏ quan ngại và cho rằng người dân Israel đã bỏ phiếu cho một phương án không đem lại hòa bình.
Kết quả chính thức cuối cùng dự kiến sẽ được công bố trong ngày 11 tháng 4, tuy nhiên có thể được thông báo sớm hơn tùy thuộc vào quá trình kiểm phiếu.
Căng thẳng thương mại giữa hai bờ Đại Tây Dương tiếp tục có dấu hiệu leo thang sau khi Ủy ban châu Âu vừa thông báo đã bắt đầu chuẩn bị các biện pháp trả đũa Mỹ và sẽ tìm kiếm tham vấn từ trọng tài WTO để xác định quyền đáp trả của khối này.
Động thái chuẩn bị áp thuế trả đũa Mỹ của EU được đưa ra trong bối cảnh Tổng thống Mỹ Donald Trump cùng ngày cho biết Washington sẽ áp thuế 11 tỷ đô la Mỹ với hàng hóa nhập khẩu từ EU. The determination of EU retaliation rights is also coming closer.
Trên trang Twitter cá nhân, Tổng thống Trump nhấn mạnh.
WTO đã phát hiện EU trợ cấp cho tập đoàn sản xuất máy bay Airbus gây bất lợi cho Mỹ. Tuy nhiên, ông không cho biết thời gian áp thuế chính thức.
Trước đó một ngày, Văn phòng Thương mại Mỹ cũng đã công bố một danh sách hàng hóa EU sẽ bị đánh thuế bổ sung liên quan đến việc EU trợ cấp trái quy định của WTO cho Airbus.
Cho đến nay, EU vẫn đang chịu mức thuế cao của Mỹ đối với mặt hàng nhôm thép xuất khẩu. Đồng thời, Tổng thống Trump thời gian gần đây liên tục đe dọa áp thuế trừng phạt đối với mặt hàng ô tô nhập khẩu từ EU.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF vừa hạ dự báo tăng trưởng toàn cầu trong năm 2019 từ mức 3,5% xuống còn 3,3%. Đây là lần thứ hai trong vòng 4 tháng, định chế tài chính này giảm dự báo tăng trưởng toàn cầu.
Trong báo cáo triển vọng kinh tế toàn cầu, IMF cảnh báo kinh tế thế giới đang đối mặt với thời điểm nhạy cảm, với tác động từ những nguy cơ như sự phục hồi kinh tế yếu trong bối cảnh xuất hiện nhiều căng thẳng thương mại, Brexit và các yếu tố khác.
Tuy nhiên, IMF dự báo tăng trưởng toàn cầu sẽ tăng lên mức 3,6% trong năm 2020 nhờ những yếu tố tích cực như thỏa thuận thương mại Mỹ-Trung.
Cũng trong báo cáo, IMF đã giảm đáng kể dự báo tăng trưởng kinh tế Mỹ trong năm 2019 xuống còn 2,3% so với dự báo 2,5% hồi tháng 1.
Thậm chí, IMF còn điều chỉnh dự báo tăng trưởng xuống còn 1,9% trong năm 2020.
IMF cũng giảm mạnh dự báo tăng trưởng của khu vực Eurozone xuống còn 1,3% trong năm 2019 và nhích lên mức 1,5.
Hôm 2 tháng 4, IMF nhận định tăng trưởng toàn cầu trong năm 2019 có thể chậm hơn so với dự báo trước đó.
Song có thể bật tăng tạm thời vào cuối năm. Tuy nhiên, IMF cho rằng sẽ không có suy thoái trong tương lai gần.